Căng thẳng tiếp tục leo thang giữa Kosovo và Serbia, ước tính có 25 binh sĩ của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO bảo vệ ba tòa thị chính ở phía bắc Kosovo đã bị thương tại các cuộc đụng độ với người biểu tình Serbia vào ngày hôm qua, 29 tháng 5.
Phái bộ gìn giữ hòa bình do NATO đứng đầu tại Kosovo cho hay các binh sĩ bị thương thuộc các lực lượng của Italia và Hungary, đồng thời lên án các hành vi bạo lực của người biểu tình.
Trong khi đó, Tổng thống Kosovo Vjosa Osmani cáo buộc người đồng cấp Serbia Aleksandar Vučić gây bất ổn cho nước này.
Người Serbia chiếm đa số dân cư ở khu vực phía bắc của Kosovo, không chấp nhận tuyên bố độc lập khỏi Serbia vào năm 2008 và vẫn coi Belgrade là thủ đô.
Họ đã từ chối tham gia cuộc bầu cử địa phương vào tháng 4, với kết quả là các ứng cử viên gốc Albany giành chiến thắng.
Hôm 26 tháng 5, các nhóm nhỏ người dân tộc Serb ở phía bắc Kosovo đã đụng độ với cảnh sát khi cố gắng chặn lối vào các tòa nhà thành phố để ngăn.
Các quan chức mới đắc cử tiến vào. Các lực lượng bảo vệ đã bị người biểu tình ném đá và phải đáp trả bằng hơi cay và vòi rồng để giải tán đám đông quá khích.
Trước tình hình bất ổn, Tổng thống Serbia đã ra lệnh đặt quân đội trong tình trạng báo động cao và bắt đầu di chuyển về phía biên giới với Kosovo.